Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Cần Thơ vừa tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm Trần Huỳnh Dạng, Nguyễn Văn Thịnh, Huỳnh Văn Dầu và Nguyễn Văn Linh về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 11, Huỳnh Văn Dầu chạy xe nẹt bô lớn nên bị anh Huỳnh Tấn Phong mắng.
Bực tức vì bị chửi, Dầu và ba đối tượng còn lại mang theo dao và gậy ba khúc đi trả thù.
Khi gặp anh Phong và bạn, Dạng và Thịnh đã dùng dao tự chế cùng gậy tấn công nhóm của anh Phong.
Còn Dầu và Linh nổ máy chờ sẵn để chờ đồng bọn tẩu thoát.
Trong lúc đánh nhau, Dạng đã dùng dao chém khiến anh Phong tử vong tại chỗ rồi tẩu thoát khỏi hiện trường.
Chỉ sau vài giờ xảy ra vụ án, Công an thành phố Cần Thơ đã nhanh chóng bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ các tang vật trong vụ án.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm.